Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố hai đối tượng về tội giết người.
Đinh Xuân Duy 25 tuổi và Cao Quốc Khánh 18 tuổi.
Cùng chú tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu vào tối ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Duy và Khánh có tổ chức uống rượu tại nhà Duy.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, một người em họ của Duy 15 tuổi.
Đi chơi về và nói bị một số người chặn đánh.
Ngay sau đó Duy rủ Khánh mang theo hung khí đi trả thù cho em.
Sau khi gặp nhóm thanh thiếu niên kia, Duy và Khánh đã cùng nhau hành hung.
Anh Dương Văn Dũng, 18 tuổi, trú tại xã Yale.
Khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong cả hai lên xe máy đi về nhà.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên không bị nguy hiểm tới tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là bốn mươi.
khi đối tượng đang ở gần nhà bà thủy
khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng
Gia đình đã thuê nhà nghỉ để ở vì lo sợ Lan sẽ giết cả gia đình. Nhận được tin báo, vào cuộc điều tra, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành.
Bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, thu giữ một khẩu súng AK, một hộp tiếp đạn.
Hai viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế dài hơn 1 mét. Tôi và chị Khoa là vợ chồng. Đến năm 2019 là ly hôn nhưng vẫn sống chung với nhau cho đến tháng 7 tôi và chị Khoa đi làm mà không về nên tôi có nhắn tin gọi điện nhưng chị Khoa chặn tất cả số điện thoại của tôi, nên tôi có gửi một số hình ảnh và tin nhắn đe dọa chị Khoa mong với mục đích là mong muốn chị Khoa quay về. Công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa
Ra quyết định khởi tố 13 bị can quê ở tỉnh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

Và khi mà nếu mà xảy ra những cái trường hợp như thế này.
Thì là ngay lập tức phải báo cho cơ quan công an.
Và phải hết sức bình tĩnh.
Và cộng tác với cơ quan công an.
Phối hợp với cơ quan công an.
Thì làm mới ngăn chặn được.
Không có tự ý manh động để những đối tượng này.
Đặc biệt là bây giờ là cái lớp thanh thiếu niên.
Bây giờ là nó nghiện ngập ma túy đá.
Là nó không kiểm soát được hành vi.
Dễ gây ra cái hậu quả không thể lường trước được.
Để đấu tranh hạn chế loại tội phạm này.
Bên cạnh việc đẩy mạnh giáo dục đạo đức.
Và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Thì vấn đề hỗ trợ giải quyết.
Sự quan tâm của gia đình cần được đề cao.
Qua đó kịp thời phát hiện các mâu thuẫn.
Để hỗ trợ các bên liên quan xử lý mâu thuẫn.
Không để xảy ra sự việc đáng tiếc.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La cho biết.
Vừa phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt 5 đối tượng và thu giữ số lượng lớn.
Heroin và ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 5.
Tại khu vực bản Khương Tiên.
Xã Trường Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp.
Với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu.
Triềng Khương và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Đình Tiến.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại huyện Sông Mã.
Về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin.

Một túi nhựa thuốc phiện và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng.
Bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan.
Là Lò Văn Thành sinh năm 1994.
Và Hoàng Bảo Việt sinh năm hai nghìn.
hai cùng chú tại huyện sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 26 tháng 5.
Công an huyện Sông Mã phối hợp với.
Công an huyện Sốp Cộp đã phá thành công.
Chuyên án bắt giữ hai đối tượng.
Lò Văn Nam sinh năm 1994.
Và Quảng Ngọc Châu sinh năm 1997.
Cùng chú tại tổ dân phố 2 thị trấn Sông Mã.
Tăng vật thu giữ là ba mươi sáu.
ba mươi sáu viên ma túy tổng hợp
Có tổng trọng lượng gần 3,5 kg.
Và một số vật chứng liên quan khác.
Hiện các vụ việc.
Đang được điều tra và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Hai ổ cơ bạc liên quan tới 60 đối tượng.
Đã bị lực lượng công an triệt phá.
Tại tỉnh Hậu Giang và tỉnh An Giang.
Thu giữ gần 500 triệu đồng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hơn 300 triệu đồng là vật chứng thu được.
Tại hai chiếu bạc mà công an thành phố Vị Thanh.
Tỉnh Hậu Giang bất ngờ đột kích.
Một căn nhà ở ấp Mỹ Hiệp 1.
Xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh.
Mươi đối tượng bị bắt giữ chủ yếu là phụ nữ.
Lực lượng công an cũng thu giữ hơn 20 điện thoại di động.
Và nhiều vật dụng liên quan đến việc đánh bạc.
Trưa qua, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Triệt phá thành công một sòng bạc quy mô lớn.
Tại khu vực tổ 4, khóm Phó Quế, phường Mỹ Long.
Liên quan đến 30 đối tượng.
Tăng vật thu giữ trên 190 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục.
Điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm.
Của từng đối tượng để xử lý.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ.
Người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối tượng Trần Nhật Minh, chú tại xã Quế Lộc.
Huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi đột nhập tiệm vàng.
Trộm cắp số lượng lớn tài sản.
Tại cơ quan công an, Nhật khai nhận.
Vào khuya ngày 22 tháng 5 năm 2022.
Nhật đã điều khiển xe máy.
Từ thành phố Đà Nẵng đến hiệu.
Vàng Sơn Trang phá cửa đột nhập.
Vào bên trong, sau đó dùng đục.
Xà beng, cậy phá kết sắt.
Lấy số lượng lớn vàng.
Với giá trị khoảng 1 tỷ đồng rồi tẩu thoát.
Sau khi gây án, Minh vào.
Thành phố Quảng Ngãi thuê phòng trọ và tìm cách.
Bán một phần số vàng với số tiền.
Hơn 140 triệu đồng rồi quay lại.
thành phố Đà Nẵng. Cơ quan công an.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi trọ của Nhật.
Tại thành phố Đà Nẵng thu được nhiều vàng.
Bạc và tăng vật liên quan.
Hiện các dự án nhà ở mọc lên.
Khá nhiều ở Hà Nội cũng như là.
Các thành phố lớn khác trên cả nước.
Khi số lượng dự án nhà đất tăng lên.
Thì cũng kèm theo thông tin khách hàng.
Tăng tương ứng và hiện nay.
Thì xuất hiện ngày càng nhiều.
Vi phạm các chủ đầu tư bất động sản.
Khi họ ngang nhiên bán thông tin khách hàng.
Cho những đơn vị cá nhân có nhu cầu.
Chính vì vậy, việc giải quyết quyền lợi.
Của khách hàng trước những vi phạm của nhà đầu tư.
Bất động sản đang là vấn đề được đặt ra.
Khi mua một căn hộ.
Ở khu ngoại giao đoàn Hà Nội.
Chị Hòa Thái chỉ quan tâm đến giá cả.
Diện tích và chất lượng.
Sau đó, trải qua nhiều phiền phức.
Khi thông tin cá nhân bị lộ lọt.
Chị Hòa Thái mới thực sự lo lắng.
Của những cái người mà.
Đi kinh doanh.
Không thể là làm lộ bí mật của khách hàng.
Do vậy mà tôi không để ý đến.
Khi mà có liên quan thì tôi có về có xem lại thì.
Không hề có cái điều khoản là phải bảo mật thông tin.
Của khách hàng. Tôi mong muốn rằng.
Sau này cũng như bản thân tôi sẽ rút kinh nghiệm.
Bất cứ một cái hợp đồng nào mua bán.
Sau này hoặc các gì thì tôi cũng yêu cầu cái bảo mật.
Về thông tin để làm sao tránh sự phiền phức.
Và tránh cái sự mất an toàn.
Cho gia đình và cho chính bản thân mình.
Trong lĩnh vực bất động sản.
Nếu như người mua sẵn sàng trả tiền.
Cho dữ liệu mình cần.
Họ có thể nhận được file lưu trữ thông tin.
Cực kỳ chi tiết về tập khách hàng.
Mà mình mong muốn.
Không chỉ dừng lại ở tên, tuổi, số điện thoại.
Mà còn có cả địa chỉ nhà, tình trạng hôn nhân, con cái.
Đặc biệt, có những nguồn dữ liệu.
Người mua chỉ cần trả tiền một lần.
Nhưng thông tin sẽ liên tục được cập nhật.
Miễn phí trong vòng từ 1 đến 2 tháng.
Tùy mức độ chi tiết.
Các gói này được giao bán.
Trong khoảng 1 triệu đến cả trăm triệu đồng.
Chúng ta thiếu các cái hướng dẫn cụ thể hơn.
Rằng là khi các cái vi phạm này xảy ra.
Thì phạt các cái điều khoản.
Về xử phạt về vi phạm hành chính sẽ như thế nào.
Thì rõ ràng là pháp lý Việt Nam.
Hiện tại là chưa có.
Về phía người dùng, kể cả khi trong cái trường hợp.
Là nhận biết được rằng là cái quyền lợi của mình.
Bị vi phạm thì họ cũng chưa thể làm gì được hết cả.
Việc lộ lọt thông tin cá nhân trong các dự án.
Bất động sản không chỉ đơn thuần.
Là ảnh hưởng đến quyền riêng tư, bí mật.
Của mỗi người. Mà từ đây.
Còn có thể dẫn đến hàng loạt.
Các hành vi phạm pháp khác.
Điển hình là lừa đảo qua mạng, điện thoại, máy tính.
Ta phải tăng cường cái bảo mật cái thông tin cá nhân.
Bản thân những người tiêu dùng.
Phải biết tự bảo vệ.
Cái thông tin của mình.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Phải siết chặt cái này.
Có những cái rất công khai.
Tại không xử lý?
Có địa chỉ, có điện thoại, có app đấy.
Mà thậm chí cơ quan công an, an ninh.
Có máy móc cẩn thận.
Làm chứ đừng để người tiêu dùng chơi với.
Phải tìm mọi cách.
Về khoa học công nghệ, về nghiệp vụ.
Để xử lý.
Xử lý nghiêm, công khai minh bạch.
Để ngăn chặn những hành vi xấu.
Và khuyến khích những doanh nghiệp làm ăn tử tế.
Ngoài ra, mức xử phạt hành chính.
Với những hành vi mua bán thông tin khách hàng.
Cũng cần tăng thêm để đủ sức gian đe.
Mức xử phạt trong luật pháp.
Việt Nam còn khá nhẹ.
Trong khi hậu quả từ hành vi xâm phạm quyền riêng tư.
Có thể rất nghiêm trọng.
Gây tổn hại tới danh dự, nhân phẩm.
Sự an toàn không chỉ một.
Mà có thể là nhiều nạn nhân.
Bất ngờ kiểm tra nhiều công ty trên địa bàn thành phố.
Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Đã phát hiện hàng trăm nghìn sản phẩm mỹ phẩm.
Và thực phẩm chức năng nghi nhập lậu.
Kiểm tra kho rộng gần
Trăm m hai của công ty trách nhiệm hiệu hạn công nghệ com.
Tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn.
100 sản phẩm bao gồm.
Mỹ phẩm, son, nước tẩy trang nghi nhập lậu.
Chủ kho hàng cho biết chưa đăng ký.
Giấy phép kinh doanh và thừa nhận.
Số hàng mua trôi nổi trên thị trường.
Toàn bộ sản phẩm có giá trị khoảng 6 tỷ đồng.
Cũng trong ngày 27 tháng 5.
Đội 3 Cục Quản lý thị trường.
Đã kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Cùng hai kho hàng của một công ty.
Nằm tại hẻm 43 Thành Thái, quận.
10 phát hiện nhiều sản phẩm thực phẩm chức năng.
Mỹ phẩm sữa bột không rõ nguồn gốc.
Nghi nhập lậu. Các mặt hàng trên.
Đều bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày 29 tháng 5, người dân.
Sống tại khu vực tổ 7 khu.
2 phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bất ngờ khi thấy hàng loạt.
Xe ô tô đang đỗ bên đường.
Thì bị một xe bán tải đâm liên hoàn.
Khiến cho nhiều xe bị hư hỏng nặng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Hạ Long cho biết.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Một chiếc xe bán tải màu trắng.
Mang biển kiểm soát 14C.

Vào khoảng 10 chiếc xe đỗ.
Ở bên đường thuộc địa bàn phường Hùng Thắng.
Vụ đâm mạnh khiến cho khoảng
Xe bị hư hỏng nặng.
May mắn là không có thiệt hại gì về người.
Sau khi gây ra cú đâm hàng loạt.
Tài xế xe bán tải đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng.
Đã có mặt tại hiện trường tiếp nhận vụ việc.
Tiến hành xác minh truy tìm tài xế.
Để làm rõ nguyên nhân và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 28 tháng 5.
Ông Lê Mạnh Hà, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã Song Phương, huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội cho biết trên địa bàn vừa xảy ra.
Vụ đuối nước khiến cho hai em học sinh.
Theo đó vào chiều ngày 28 tháng 5.
Sau buổi họp lớp chia tay.
Để nghỉ hè, hai học sinh nam.
Vừa học xong lớp 6 là người địa phương.
Ra hồ điều hòa tại làng.
Ngòi xã Song Phương để bơi lội.
Lâu không thấy hai cháu lên.
Các bạn bè trên bờ đã thông báo cho người lớn.
Nhận được tin báo, công an xã Song Phương.
Đã có mặt tại hiện trường phối hợp tìm kiếm hai cháu.
Và trong buổi chiều, lực lượng cứu nạn.
Đã lần lượt tìm thấy thi thể hai cháu.
Sau đó bàn giao cho gia đình.